Toàn và người dân vào chợ bắt buộc phải quét mã QR. Đến nay, cả hai chợ đều không phát sinh trường hợp F0. Ông Tạ Việt Dũng thông tin, qua công tác vận động, hầu hết các trường hợp F1 đã đi cách ly tập trung, còn 4 trường hợp xin cách ly tại nhà đã viết đơn cam kết trong quá trình cách ly tuyệt đối không ra khỏi nhà và đều thực hiện rất nghiêm túc.
Để bảo đảm đời sống người dân, chính quyền đã cung cấp số điện thoại đường dây nóng và cử lực lượng hỗ trợ mua nhu yếu phẩm nếu người dân cần.
Theo Chủ tịch UBND huyện Phú Xuyên Nguyễn Xuân Thanh, qua rà soát của huyện, trong một tháng trở lại đây, hơn 100 người đi về từ các tỉnh, thành phố có dịch đều chấp hành khai báo y tế đầy đủ và thực hiện cách ly tại nhà.
Dưới sự giám sát của cộng đồng, sự hỗ trợ tích cực của các hội đoàn thể và chính quyền địa phương, toàn huyện chưa có trường hợp nào để lây lan dịch ra cộng đồng.
Để kiểm soát tốt các trường hợp này, bà Đặng Thị Minh, thôn Lưu Xá, xã Phú Túc, huyện Phú Xuyên cho rằng.
Nếu người dân từ vùng dịch về hoặc liên quan tới các ca f có ý thức tốt thì nên được tạo điều kiện để họ được cách ly y tế tại nhà.
Tuy nhiên, các trường hợp kém ý thức, không trung thực trong khai báo y tế để lây lan dịch bệnh cho cộng đồng thì chính quyền địa phương.
Các đơn vị chức năng sớm vào cuộc điều tra, xử lý để tăng mức gian đe.
Bà Đặng Thị Minh kiến nghị.
Theo Phó Chủ tịch UBND huyện Ứng Hòa Ngô Tiến Hoàng, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền, ngành y tế thì sự đồng lòng.
Ủng hộ của người dân, việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trong cộng đồng là rất quan trọng.
Hiện toàn huyện Ứng Hòa có 24 ca dương tính, trong đó 18 ca đã khỏi bệnh, 6 trường hợp đang điều trị.
Nhờ kiểm soát tốt, huyện không để phát sinh dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Có được kết quả này, huyện Ứng Hòa thường xuyên duy trì hoạt động của 40 tổ phản ứng nhanh từ huyện xuống xã, thị trấn.
Để thực hiện truy vết, lấy mẫu xét nghiệm, phục vụ công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra thì các xã, thị trấn đáp ứng tốt yêu cầu cách ly tập trung đối với các trường hợp F1.
Nhất là với người trở về từ vùng dịch.
Gia đình không đáp ứng được điều kiện cách ly y tế tại nhà đều được địa phương hỗ trợ đưa đến các khu cách ly tập trung.
Trong khi đó tại huyện Sóc Sơn, từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 14 tháng 11.
Trên địa bàn huyện ghi nhận 6 ca f phát bệnh sau khi đã cách ly.
Để bảo đảm an toàn phòng chống dịch, huyện đã kịp thời phong tỏa hai khu vực có ca bệnh.
Tại khu vực phố Nỉ, xã Trung Giã và khu 4.
Nhờ tăng cường tuyên truyền, giám sát, ý thức tự giác phòng chống dịch của người dân đã được nâng cao.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng đã kiểm soát chặt các trường hợp trở về từ những địa phương khác.
Nhất là từ vùng dịch, làm tốt công tác khoanh vùng, ngăn chặn dịch lây lan.
Nhờ đó, thành phố tiếp tục khống chế được dịch bệnh.
Giữ cho các hoạt động sản xuất, kinh doanh, đời sống ở trạng thái bình thường mới.
Trước diễn biến dịch bệnh khó lường như hiện nay.
Mỗi cá nhân tổ chức cần có ý thức trong việc bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Tránh chủ quan khi đã được tiêm vaccine.
Tới đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.